Trong khi tình hình chiến sự tại Ukraine vẫn đang diễn biến căng thẳng.
Thổ Nhĩ Kỳ vẫn là quốc gia tích cực hàng đầu trong việc làm trung gian giữa Moscow và Kiev.
Trong cuộc điện đàm với người đồng cấp Nga Vladimir Putin.
Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Recep Tayyip Erdogan ngày 17 tháng 3.
Đã nhắc lại lời mời các nhà lãnh đạo Nga và Ukraine tới hội đàm tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Thông cáo báo chí của phủ Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ nêu rõ.
Hai nhà lãnh đạo đã đạt được đồng thuận về một số vấn đề.
Có thể cần đến những cuộc hội đàm ở cấp nguyên thủ.
Tổng thống Erdogan nhắc lại đề nghị tổ chức hội đàm giữa Tổng thống Nga Vladimir Putin.
Và Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky tại thành phố Istanbul hoặc Ankara.
Bên cạnh đó, ông Erdogan và ông Putin cũng thảo luận về những diễn biến mới nhất.
Trong cuộc xung đột giữa Nga và Ukraine và tình hình nhân đạo trên thực địa ở Ukraine.
Trước đó cùng ngày, Ngoại trưởng Thổ Nhĩ Kỳ và người đồng cấp Ukraine.
Đã tổ chức hội đàm tại thành phố Lvov của Ukraine.
Theo Ngoại trưởng Thổ Nhĩ Kỳ, hy vọng đạt được lệnh ngừng bắn giữa Nga và Ukraine.
Đang tăng lên sau các nỗ lực ngoại giao của Ankara.